Thời gian gần đây tại tỉnh Quảng Bình xuất hiện những ổ, nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức.
Núp bóng dưới nhiều hình thức như thành lập doanh nghiệp hoạt động bảo kê, đòi nợ thuê.
Với quyết tâm đấu tranh mạnh với loại tội phạm hình sự nguy hiểm này, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Đã nhanh chóng điều tra, triệt xóa nhiều ổ nhóm, đối tượng hình sự có hành vi phạm tội.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong những ngày giáp Tết Đinh Dậu 2017, tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình xảy ra vụ trọng án.
Làm hai người chết, một người bị thương nặng. Vụ án gây xôn xao dư luận bởi hành vi côn đồ, gây hậu quả nghiêm trọng.
Vì vậy, công an huyện Quảng Trạch đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Bình.
Nhanh chóng tổ chức điều tra, truy xét, bắt giữ các đối tượng gây án trong thời gian ngắn.

Thành phố Đồng Hới do mâu thuẫn dẫn đến xô xát giữa hai nhóm thanh niên làm một người chết và ba người bị thương.
Trong số gần 30 đối tượng tham gia vụ ẩu đả, có một số đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Cơ quan điều tra đã bắt 8 đối tượng, trong đó có tiến hành khởi tố 4 đối tượng về tội giết người.
Và gây dối trật tự công cộng do Đỗ Đức Nam, trú ở phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới cầm đầu.